Nó khó khăn mà chị lại cũng trải qua.
Bao nhiêu khó khăn để chị.
Sản xuất ra cái bún hơi.
Hơi nước phải không?
Cái đó hay đó chị.
Em tìm hiểu là em thấy rất là hay.
Là thành công như thế nào?
Chị có thể chia sẻ cùng quý vị.
Về cái ngành nghề bún.
Thì đúng mình là một người tiên phong đầu tiên.
Tức là đưa công nghiệp hóa.
Vô ngành sản xuất bún.
Nhưng mà mọi người là đã.
Bắt chước công nghệ của Bính là để.
Để làm đại trà hết.
Bởi vì Bính không có biết cách làm sáng chế.
Nhưng đến bây giờ.
Là công nghệ mới.
Mình đã đăng ký trên Cục Sở hữu trí tuệ.
Là cách đây là 2 năm rưỡi rồi.
Để sản xuất.
Coi nhà làm trực tiếp luôn.
Bính vẫn làm luôn.
Là một cái công nghệ sáng chế.
Của cái bún hơi hơi nước á.
Đó, nó là như vậy.
Là theo cái công nghệ của mình.
Là mình đã có một đối tác của bên Đức.
Là người ta đã mời mình đi.
Vài ngày nữa thôi là Bính đi Đức.
Là có nghĩa là cái chuyển cái.
Mời chị để tiếp tục cái phát triển.
Cái công nghệ đó, đó, Đúng rồi. Làm bún.
Làm bún tươi tại Đức.
Hôm nay chúng ta gặp một nhân vật.
Rất là thú vị đúng không quý vị?
Thế là chị đụng tới nghề là chị.
Rất là hừng hực cái chuyện mà.
Về tâm huyết và về cái lương tâm con người của mình.
Nếu bây giờ.
Nhiều loại hóa chất vào trong sợi bún.
Ba đi phân tích không ra.
Nó là một sợi tổng hợp.
Mà một sợi tổng hợp như vậy.
Vi sinh không xâm nhập được.
Bạn có tin không?
Bạn mua về bạn để trong ngăn mát tủ lạnh.
Ngăn mát thôi nghe.
Bạn để 5 tháng, 6 tháng.
Đúng rồi, em nè, em nè. Không hư.
Còn bún của mình bún sạch thì đương nhiên giống như nồi cơm của các bạn đấy đó.
Bạn nấu ra bạn để nguội.
Sau có mấy tiếng đồng hồ.
Là nó lên men vi sinh ngay.
Bún sạch á.
Nếu như bạn để vào ngăn mát tủ lạnh.
Nó sẽ khô và nó sẽ gãy.
Nó sẽ bị gãy.
Nó hồi hạt bột nó sẽ bị gãy.
Còn nếu như bún bẩn.
Bạn để nó không gãy.
Bạn để không gãy.
Nó vẫn dai một cách bình thường.
Khi mà muốn trụm lên để biết sạch hay bẩn.
Bạn sẽ lấy hai cái nồi nước.
Hai nồi nước sôi.
Bạn trụm lên.
Nếu như bún sạch bạn ngửi.
Nó là hương vị của sợi bún nguyên thủy.
Là bột có mùi bột.
Ada anaknya.
Là bạn ngửi thấy rõ.
Còn khi bún bẩn, bạn trụm lên đang nóng rồi.
Bà đưa một cái nó sọc lên tới lão.
Lấy óc bạn luôn.
Thấy mùi.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Triển vọng xuất khẩu không chỉ với gạo.
Mà còn đối với các sản phẩm từ gạo.
Đã và đang mở ra.
Nhất là khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu.
EVFTA đi vào thực tiễn.
Sau từ 3 đến 5 năm.
Thuế suất cho các sản phẩm từ gạo sẽ về.
Và đây là tiền đề thuận lợi.
Cho ngành chế biến sản phẩm từ gạo phát triển.
Hướng tới xuất khẩu.
Tại thị trường này.
Sản phẩm mì ăn liền đang tiếp tục bị kiểm soát.
Gắt gao về hàm lượng hóa chất thực phẩm.
Do không ít lần phát hiện vi phạm.
Tuy nhiên, từ ngày 3 tháng 7 vừa qua.
Liên minh châu Âu có văn bản đồng thuận.
Ngừng kiểm soát an toàn thực phẩm khẩn cấp.
Đối với nhóm hàng bún, miến, phở, bánh đa của Việt Nam.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc.
Các lô hàng bún miến phở xuất khẩu sang châu Âu.
Không cần bổ sung giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Do Bộ Công Thương cấp.
Và cũng không bị kiểm soát tại cửa khẩu của châu Âu.
Thuận lợi đi kèm với trách nhiệm.
Đối với các đơn vị trong ngành chế biến thực phẩm từ gạo.
Và tiếp tục duy trì chất lượng.
Giữ vững uy tín của sản phẩm từ gạo.
Tại Việt Nam trên các thị trường tiềm năng.
Khi dịch bệnh diễn ra thì bà con của chúng ta.
Đang gặp rất là khó khăn.
Trong cái đó rồi.
Hàng hóa lên giá.
Rất là chóng mặt luôn á.
Tất cả các mặt hàng đều lên giá và khan hiếm.
Em không biết là cái công ty.
Mình đã trải qua như thế nào?
Là bên Nguyễn Bính không hề tăng giá.
Vẫn giữ một giá từ ngày đó đến giờ.
Tức là từ trước dịch.
Và đến sau dịch.
Và đến ngay cả trong dịch.
Bên Nguyễn Bính không hề tăng giá.
Vẫn giao bằng cách rất ổn định bình thường.
Nhưng khi mùa dịch á.
Thì khổ một nỗi như thế này.
Không có công nhân làm.
Kế toán cũng không đến làm.
Bính á, là từ trong đến ngoài.
Cả nhà lăn như bống.
Để phục vụ.
Của coi nhà những người ăn lẻ.
Và lúc đó là.
Cái xe của mình phải đăng ký thẻ xanh.
Mới được đi.
Thì nói chung là.
Qua cái thời gian dịch.
Thì cũng bị mất mối rất là nhiều.
Bởi vì sao?
Các bếp ăn công nghiệp.
Ví dụ ngành may mặc này.
Ngành giày da là cái như.
Dừng hết luôn.
Không còn một cái nào hết.
Chị đưa cái bún sạch Thủ Đức của Nguyễn Bính mình.
Đi vào những cái nơi đó.
Đáp ứng nhu.
Nhu cầu cho người tiêu dùng như vậy.
Thì em nghĩ rằng nó đang trải qua không dễ dàng rồi.
Nhưng mà chị đã vượt qua hết.
Chị cùng công ty để chuẩn hóa.
Cái quy trình sản xuất ra sao.
Chuẩn hóa cái quy trình đó từ.
Đó tới bây giờ.
Là Bính á, là cứ lấy ngắn nuôi dài.
Tức là sản xuất ra.
Thì Bính lại cho vào nghiên cứu để.
Chế tạo máy.
Liên tục cải tiến công nghệ.
Mà những người đi đầu cải tiến công nghệ.
Là những người.
Gánh chịu thiệt thòi và vất vả hơn.
Con người ta bây giờ.
Càng ngày người ta càng.
Lười biếng hơn.
Nó không còn như ngày xưa nữa.
Nếu mình không công nghiệp hóa được.
Không có tuyển được công nhân.
Không có làm được.
Mà mình thì cũng dần dần.
Là mình cũng sẽ già đi.
Đấy, nên là buộc phải có máy móc.
Với cả bây giờ là công nghệ 4.0 á.
Đưa vào trong sản xuất rất là ok.
Nhưng mà có một điều ở đây.
Bính thì cũng hơi vất vả.
Cái nhà xưởng của Bính.
Nó chật hẹp quá.
Bính chỉ ước mơ làm sao.
Mà Bính có được.
Một cái nhà xưởng.
Bị sản xuất công nghiệp hóa hoàn toàn.
Nãy giờ em thấy là khách hàng cũng.
Cũng ưa chuộng cái sản phẩm chị là.
Nhưng mà cái thất bại cũng có.
Giống như nãy giờ mình kể.
Đâu có tăng giá đâu.
Rõ ràng mình không có lợi nhuận nhiều rồi.
Mình thậm chí là mình.
Còn phải vay ngân hàng.
Để mình mua cái này.
Cái nợ đầu tư cho cơ sở vật chất.
Mà làm cách nào để vững vàng.
Để vững vàng.
Để trải qua những cái thách thức đó.
Khó khăn chung.
Ai cũng vậy.
Thôi miễn là đủ sống.
Mình cũng đừng có ham muốn nhiều nữa.
Đủ chi phí.
Thì cũng được rồi.
Và bây giờ mình sẽ cố gắng là phát triển.
Mơ ước của Bính.
Làm sao công nhân của Bính.
Là công nhân nữ.
Thì ít nhất.
Lương cũng phải được 10 triệu trên tháng.
Cái cuộc sống bây giờ nó.
Cái gì cũng đắt đỏ.
Rất là khó khăn.
Mà nếu như một người chủ.
Mà không có đầu óc.
Không có sự năng động vận hành.
Thì không bao giờ.
Đời sống công nhân có thể được như vậy.
Trong cái nghề truyền thống của mình ấy.
Mình là đời thứ bảy.
Trong vấn đề sản xuất ngành nghề này.
Thật sự ra mà nói.
Thì mình cũng rất là mong muốn.
Làm sao có.
Được một cái thế hệ tiếp nối.
Nhưng mà quan điểm của Bính.
Dù con cái trong nhà tiếp nối.
Hay người ngoài tiếp nối.
Không quan trọng.
Miễn ai có tâm với nghề này.
Thì Bính sẵn sàng.
Và Bính sẽ dạy bằng một cách nhiệt tình.
Đúng chất liệu của sản phẩm.
Tức là hàng không hóa chất.
Theo phương cách nguyên thủy.
Không có hóa chất.
Mà ra được sợi bún ngon.
Đó mới.
Là cái sự quan trọng.
Trong cái nghề này.
Cảm ơn chị.
Buổi nói chuyện ngày hôm nay.
Rất là thú vị.
Giống như nãy em có nói rằng là.
Hôm nay gặp chị là một nhân vật.
Rất là đặc biệt.
Truyền cảm hứng cho em.
Mà tất cả mọi người.
Thực sự là như vậy.
Xin trân trọng cảm ơn tất cả quý vị đã.
Nghe buổi trò chuyện của chị Nguyễn Thị Bính.
Ngày hôm nay rất là thú vị.
Và truyền cảm hứng cho chúng ta.
Xin hẹn gặp lại quý vị.
Vào chương trình sau.
hẹn gặp lại quý vị